Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi như trên.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tp hcm do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 cho đến ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Hiện công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ buôn lậu xăng dầu đặc biệt lớn không có hóa đơn chứng từ vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ 1 triệu lít xăng với tổng số tiền gần 30 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ tàu Xuân Sơn 05 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Có hành vi vận chuyển 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Qua kiểm tra, tất cả số xăng trên đều không có hóa đơn chứng tử liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển.
Mua xăng từ các tàu khác rồi vận chuyển về cảng, bơm lên cho tàu Xuân Sơn 05.
Sau đó bán lại nhằm kiếm lời.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đang tạm giữ một lô hàng có 25 chiếc iPhone trị giá 350 triệu đồng.
Để làm rõ về hành vi kinh doanh hàng nhập lậu của một cửa hàng đóng trên địa bàn.
Trước đó, sau quá trình nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành kiểm tra một cửa hàng điện thoại trên đường Thái Thị Bôi.
Phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện tại cửa hàng có 25 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone.
Các đời iPhone XS Max và iPhone 12 Pro Max.
Tổng giá trị lô hàng khoảng 350 triệu đồng.
Toàn bộ số điện thoại này là hàng ngoại nhập nhưng chủ cửa hàng không xuất trình.
Được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ tại thời điểm kiểm tra.
Hiện nay phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ lô hàng trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi nhập lậu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục là thông tin bắt giữ các vụ án ma túy.

Trương Mạnh Hùng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với công an huyện Quế Võ.
Bắt quả tang khi đang vận chuyển 550 gam ma túy tổng hợp.
Đáng chú ý, đây là một loại ma túy tổng hợp loại mới được pha trộn từ nhiều chất ma túy khác nhau.
Khi hòa tan vào nước sẽ như nước giải khát và uống vào sẽ gây ảo giác mạnh.
Loạn thần, thậm chí là có thể dẫn đến tử vong.
Đấu tranh mở rộng, công an đã tiến hành giữ người và bắt giữ người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Đức Hiếu cùng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, theo kết quả giám định của phòng kỹ thuật hình sự, số ma túy tổng hợp trên.
Là một loại ma túy mới xuất hiện, được pha trộn từ nhiều chất ma túy tổng hợp như MDMA.
Kentamin, diazepam, hòa tan được vào nước như một nước giải khát, khi uống sẽ gây ảo giác mạnh.
Loạn thần và có thể đe dọa đến tính mạng nếu như sử dụng quá liều. Loại ma túy này.
Các đối tượng thường gọi là nước vui và đóng thành từng gói bột nhỏ với bao bì hình ảnh màu sắc bắt mắt.
Liên quan đến vụ nổ súng xảy ra tại chợ Tân Phong, thành phố Biên Hòa vào đêm ngày 23 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mời hai đối tượng lên để làm việc.
Do có mâu thuẫn trong vay mượn tiền và chơi hụi cho nên vào khoảng 23 h 10 phút tối ngày 23 tháng 3.
Đối tượng Ngô Vĩnh Vương đến kiosk bán hải sản của anh Lê Thanh Vũ để nói chuyện.
Sau một lúc lời qua tiếng lại thì đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Vương bỏ lại xe máy và chạy về phía cổng chợ cách đó 50 mét.
Còn Vũ đã dùng gạch ném theo. Lúc này Vương rút ra một vật nghi là súng chĩa về hướng của Vũ và có hai tiếng nổ phát ra nhưng không có ai bị thương.
Vương thừa nhận bản thân là người đã mang theo súng và nổ súng tại khu vực nói trên.
Vào chiều ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã đưa đối tượng Vương về nhà để tiếp tục khám xét.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang điều tra vụ tai nạn giao thông vào đêm ngày 24 tháng 3.
Và đang truy tìm tài xế lái xe ô tô đã đâm chết người.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 24 tháng 3.
Một người đàn ông đi bộ băng qua đường Mỹ Phước Tân Vạn, đoạn qua phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đi ngang qua thì người đàn ông bị một chiếc ô tô đi hướng thành phố Thuận An.
Đi thị xã Bến Cát lao tới và đâm trúng tử vong tại chỗ.
Sau vụ tai nạn, tài xế xe ô tô không cho xe dừng lại mà đã nhanh chóng lái xe rời khỏi hiện trường.
Liên quan đến vụ án.
Hủy hoại rừng xảy ra tại khu vực Hòn Đót, khoảnh 6, tiểu khu 170, xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố thêm 13 bị can.
Và tất cả 13 bị can này đều bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong đó 11 bị can trong vụ án bị khởi tố về tội hủy hoại rừng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên còn khởi tố bổ sung vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại địa bàn xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa.
Đồng thời khởi tố bị can đối với Đặng Dương là kiểm lâm địa bàn xã Sơn Định.
Và Nguyễn Văn Hoài là cán bộ lâm nghiệp xã Sơn Định về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trần Quốc An, Trần Văn Kim cùng chú xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa.
Và Lê Đồng Tánh, chú xã An Xuân, huyện Tuy An về tội hủy hoại rừng.
Sau một thời gian tích cực điều tra truy bắt đối tượng trong vụ nổ súng vào cửa hàng đồ gỗ nội thất.
Tại thôn Vân Lộ, xã Xuân Lô, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ nổ súng nói trên.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 16 tháng 3, một nhà dân tại thôn Vân Lộ, xã Xuân Hồng đang ngủ.
Thì nghe hai tiếng nổ lớn ở phía trước nhà.
Trích xuất hình ảnh camera an ninh của gia đình phát hiện có hai đối tượng sử dụng vật nghi là súng bắn vào tấm kính gây hư hỏng.
Cho nên đã nhanh chóng trình báo với lực lượng công an.
Sau một thời gian rà soát xác minh, công an huyện Thọ Xuân đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng đã gây ra vụ án trên.
Gồm Trịnh Khắc Long sinh năm 1988 và Tạ Quang Tùng sinh năm 2000 cùng chú tại thành phố Thanh Hóa.
Trong đó, Trịnh Khắc Long chính là đối tượng đã sử dụng súng bắn vào gia đình nạn nhân.
Hiện công an huyện Thọ Xuân đang tạm giữ hình sự hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến sới bạc khủng tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang do Nguyễn Ngọc Thuận còn gọi là Út Gà cầm đầu.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Ngọc Thuận 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc và 2 năm tù về tội đánh bạc.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Thuận là 7 năm tù.
Riêng đối với 42 bị cáo còn lại với mức án từ 1 năm tù treo cho đến 3 năm tù giam về các tội tổ chức đánh bạc, gá bạc và đánh bạc.
Đồng thời, buộc các bị cáo giao nộp lại số tiền thu lời bất chính trên 417 triệu đồng sung ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 2 tháng 8 năm 2020, Công an tỉnh An Giang đã tiến hành kiểm.
Tra phát hiện bắt quả tang Nguyễn Ngọc Thuận cùng với các đồng phạm đang tổ chức cho hàng trăm con bạc tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Với hình thức là đá gà và lắc tài xỉu tại khu đất trống ở ấp Hà Bao 1, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Tăng vật thu giữ là gần 630 triệu đồng trên chiếu bạc, trên người các đối tượng và xung quanh khu vực sòng bạc cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan. Cùng.

tăng vật thu giữ là gần sáu trăm ba mươi triệu đồng trên chiếu bạc trên người các đối tượng và xung quanh khu vực trồng bạc trên người các đối tượng và xung quanh khu vực trồng bạc trên người các đối tượng và xung quanh khu vực trồng bạc
cũng liên quan đến hành vi đánh bạc trong cùng một ngày công an huyện tháp mười tỉnh đồng tháp đã bắt quả tăng hai mươi bảy đối tượng tham gia đá gà và đánh bạc ăn thua bằng tiền qua đó tạm giữ số tiền trên một trăm linh triệu đồng và các tăng vực khác

công an huyện tháp mười tỉnh đồng tháp đã bắt quả tăng hai mươi bảy đối tượng tham gia đá và đánh bạc qua đó tạm giữ số tiền trên một trăm linh triệu đồng và các tăng vực khác

công an huyện tháp mười tỉnh đồng tháp đã bắt quả tăng hai mươi bảy đối tượng tham gia đá và đánh bạc qua đó tạm giữ số tiền trên một trăm linh triệu đồng